Liên minh Minh bạch Ngân sách vừa công bố chỉ số công khai ngân sách bộ cơ quan trung ương năm 2018.
Đây là chỉ số được khảo sát dựa trên bằng chứng về công khai các tài liệu ngân sách.
Trên cổng thông tin điện tử của 37 bộ và cơ quan trung ương.
Khảo sát Mobi 2018 cho thấy có 37 bộ, cơ quan trung ương được khảo sát đạt mức ít công khai.
Không có đơn vị nào đạt mức độ công khai đầy đủ, tương đối và chưa đầy đủ.
Mươi đơn vị không công khai bất cứ thông tin gì về ngân sách.
Điểm Mobi trung bình của 17 đơn vị này là 11 điểm trên tổng số 100 điểm.
Trong xếp hạng, Đài Truyền hình Việt Nam có thứ hạng cao nhất là 21,91 điểm.
Một số bộ, cơ quan trung mương thuộc nhóm đứng đầu trong chi ngân sách có điểm rất thấp hoặc không có điểm nào.